Với tầm nhìn chiến lược, bản lĩnh chính trị và kinh nghiệm hoạt động cách mạng dày dặn.
Phó Thủ tướng Nguyễn Duy Trinh là người có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Trong đó phải kể đến vai trò là một nhà ngoại giao xuất sắc của Đảng và Nhà nước.
Góp phần xây dựng một nền ngoại giao Việt Nam hiện đại trên nền tảng tư tưởng và nghệ thuật ngoại giao Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh sinh ngày 15 tháng 7 năm 1910.
Trong một gia đình nông dân ở làng Cổ Đan, tổng Đặng Xá.
Nay là xóm 12, xã Phúc Thọ, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tham gia hoạt động cách mạng từ năm 1927, khi mới 17 tuổi.
Ông đã trở thành một trong những cán bộ cốt cán, gan dạ của Đảng.
Và sau được giao nhiều trọng trách lãnh đạo quan trọng.
Tại Đại hội Đảng lần thứ ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh được bầu lại vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng và Bộ Chính trị.
Được cử làm Phó Thủ tướng Chính phủ.
Kiêm chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch Nhà nước.
Tháng 4 năm 1965, ông được cử làm Bộ trưởng Ngoại giao.
Và giữ cương vị này đến tháng 5 năm một.
Ông cũng là người giữ chức Bộ trưởng Ngoại giao lâu năm nhất với 15 năm trên cương vị này.
Trong cuộc đời hoạt động cách mạng, dù ở cương vị nào.
Ông cũng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong đó, đóng góp lớn nhất của ông cho cách mạng là thành công của quá trình đàm phán Hiệp định.
Giữa Mỹ và Việt Nam.
Ngày 27 tháng 1 năm 1973, với tư cách Bộ trưởng Ngoại giao nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh đã cùng đại diện các bên ký Hiệp định Paris.
Về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Hiệp định Paris chính là thắng lợi to lớn trên mặt trận ngoại giao.
Ghi đậm dấu ấn của các nhà ngoại giao kỳ cựu của nước nhà.
Cho đến trước khi qua đời vào năm 1985.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh đã có gần 60 năm hoạt động cách mạng.
Ở bất cứ cương vị nào, đồng chí cũng chứng tỏ được vai trò, phẩm chất.
Và bản lĩnh của một nhà lãnh đạo có tầm nhìn và tư duy sâu rộng.